Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Campuchia từ ngày 13 đến ngày 16 tháng 3, Bộ trưởng Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng đã tham dự lễ khai mạc triển lãm Digital Cambodia 2019 và có bài phát biểu tại Diễn đàn Bộ trưởng Digital diễn ra từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 3 tại Trung tâm Hội nghị COPEC ở thủ đô Phnom Penh.
Hàng loạt các đơn vị viễn thông và doanh nghiệp công nghệ Việt Nam như Mitphone, Viettel, VNPT, Mobifone, FPT, BKAV đã tham dự sự kiện, thu hút hàng nghìn lượt khách tham quan ngay trong ngày khai mạc.
Bài phát biểu của Bộ trưởng Nguyễn Mạnh Hùng tại Diễn đàn Bộ trưởng Digital Cambodia với chủ đề Lộ trình ASEAN hướng tới cách mạng công nghiệp 4.0 đã nêu bật những đóng góp của Việt Nam cho ASEAN trong cuộc cách mạng công nghệ 4.0.
Bộ trưởng Nguyễn Mạnh Hùng khẳng định, về chính sách, Việt Nam đang hợp tác với Diễn đàn Kinh tế Thế giới để xây dựng trung tâm liên kết về cách mạng công nghiệp 4.0 đặt tại Việt Nam.
Việt Nam mong muốn mời các nước cùng tham gia để phát triển công nghiệp ICT, điện tử viễn thông thông qua chương trình Make in Việt Nam 4.
Việt Nam đang tập trung phát triển thiết bị IoT, viễn thông, chip 5G, camera giám sát.
Bộ trưởng Nguyễn Mạnh Hùng nhấn mạnh, Việt Nam sẵn sàng cùng với các nước trong ASEAN.
Liên doanh đặt nhà máy để sản xuất các thiết bị này.